Trong những ngày tháng 8 lịch sử, về xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, thủ đô khu giải phóng, nơi diễn ra quốc dân Đại hội Tân Trào.
Thông qua chủ trương tổng khởi nghĩa giành chính quyền của Đảng và 10 chính sách lớn của Việt Minh.
Bầu ra Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam, tức Chính phủ lâm thời, do lãnh tụ Hồ Chí Minh làm chủ tịch.
Ba năm đã trôi qua, nhưng những kỷ niệm về Đại hội đại biểu quốc dân vẫn in đậm trong lòng người dân nơi đây.
Đình Tân Trào, nơi diễn ra Quốc dân Đại hội Tân Trào năm 1945.
Đại hội diễn ra trong bối cảnh cao trào kháng Nhật cứu quốc, tạo tiền đề mạnh mẽ cho cuộc tổng khởi nghĩa giải phóng dân tộc, giành độc lập tự do. Và chọn điểm đến là Tân Trào thì người bắt đầu cuộc hành
Căn cứ vào tình hình đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ thị phải gấp rút triệu tập Đại hội đại biểu quốc dân để thành lập Chính phủ lâm thời cách mạng Việt Nam.
Chiều ngày 16 tháng 8 năm 1945, tại đình Tân Trào, Quốc dân Đại hội Tân Trào chính thức khai mạc với sự tham dự đại hội.
Có hơn 60 đại biểu đại diện cho cả ba miền Bắc, Trung, Nam, đại diện cho các ngành, các giới, các dân tộc, các đảng phái chính trị.
Các đoàn thể cứu quốc và một số kiều bào ta ở nước ngoài, Thái Lan và Lào.
Trong đại hội cũng có quy định về quốc kỳ, quốc ca của nước Việt Nam mới, lấy sao vàng năm cánh trên nền cờ đỏ là biểu tượng cho lá cờ chung của cả nước.
Và lấy bài Tiến Quân Ca của cố nhạc sĩ Văn Cao làm bài quốc ca của nước Việt Nam ta là cũng được quy định chính là tại ngôi đình Tân Trào.
Đến thăm bà Nông Thị Mơ.
Thôn Tân Lập, xã Tân Trào. Bà là một trong những người được phục vụ cơm nước cho cán bộ trong những ngày diễn ra đại hội tại Tân Trào.
Mặc dù năm nay đã 95 tuổi, mắt đã mờ, chân đã chậm, nhưng bà vẫn nhớ như in ngày diễn ra đại hội.